Cùng với đó, khuyến khích các doanh nghiệp trong nước và nước ngoài đầu tư vào ngành chế biến gỗ, ưu tiên các doanh nghiệp ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật, máy móc thiết bị, công nghệ cao nhằm nâng cao giá trị gia tăng của sản phẩm.
Phát triển ngành chế biến gỗ và lâm sản xuất khẩu theo hướng đầu tư chiều sâu, chuyển hướng sử dụng nguyên liệu từ rừng tự nhiên sang rừng trồng.
Phát triển nguyên liệu trong nước, bảo đảm được nhu cầu nguyên liệu có chất lượng cao cho sản xuất, tạo giá trị gia tăng cao cho sản phẩm.
Nhưng giá trị gia tăng của họ thì vô cùng lớn. Ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất, chế biến gỗ và lâm sản xuất khẩu, đưa giá trị sáng tạo vào các sản phẩm Việt, nâng cao giá trị gia tăng trong thời gian tới.
Ngành gỗ cần làm tốt công tác phát triển thị trường trong và ngoài nước, nghiên cứu, tận dụng lợi thế từ các hiệp định thương mại quốc tế mà Việt Nam tham gia, đồng thời chú trọng thị trường trong nước với quy mô dân số và nhu cầu tiêu thụ lớn.

Tôi rất hoan nghênh là Bộ Nông nghiệp và Văn phòng Chính phủ đã dự thảo một cái chỉ thị sau hội nghị này Thủ tướng sẽ ban hành, đó là một cái quy phạm pháp luật cần thiết để ngành gỗ Việt Nam có điều kiện phát triển tốt hơn, bền vững hơn thời gian đến.
Thưa quý vị và các bạn, ngành chế biến gỗ của Việt Nam đang là một trong những ngành có giá trị kim ngạch xuất khẩu cao nhất.
Tuy nhiên, ngành gỗ của nước ta đang còn gặp rất nhiều khó khăn khi phải cạnh tranh gay gắt với các nước trong khu vực.
Tế. Trong khi đó, chính sách hỗ trợ cho ngành này như chính sách bảo hộ, chính sách trợ cấp, ưu đãi thuế, thủ tục hải quan của nước ta chưa phù hợp, làm giảm năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Bên cạnh đó thì các doanh nghiệp cũng phải chủ động xây dựng thương hiệu cho sản phẩm gỗ xuất khẩu của Việt Nam.
Để làm được điều này, các doanh nghiệp cần sự hỗ trợ của chính phủ và các hiệp hội trong cơ chế, chính sách, đơn giản thủ tục hành chính và tiếp cận thị trường.
Sau hội nghị ngày 8 tháng 8 vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh, Thủ tướng sẽ ban hành chỉ thị.
Để ngành công nghiệp chế biến gỗ và lâm sản Việt Nam có điều kiện phát triển tốt hơn, bền vững hơn trong thời gian tới.
Đến đây chương trình Nông nghiệp chuyển động xin được tạm dừng.
Mọi ý kiến khán giả quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Com. Chương trình Nông nghiệp chuyển động được phát sóng định kỳ vào 18 giờ thứ năm.
Phát lại vào các khung giờ 7 giờ 30 phút thứ sáu, 13 giờ 15 phút ngày thứ bảy hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Ngoài ra, quý vị cũng có thể truy cập vào trang web nhândântv.vn để xem lại chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.